Phát biểu vào sáng nay tại buổi làm việc của đoàn công tác Trung ương và tỉnh ủy Ninh Thuận.
Về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
nghị quyết đại hội đảng bộ tỉnh lần thứ mười ba nhậm ký hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
và kết quả triển khai thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Về nhiệm vụ thời gian tới, đồng chí yêu cầu tỉnh Ninh Thuận.
Cần tập trung rà soát lại vấn đề quy hoạch, đặc biệt là việc quản lý tài nguyên.
Khoáng sản đất đai, phát triển năng lượng tái tạo, phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Các ngành kinh tế trọng điểm của tỉnh, Đảng bộ tỉnh phải quan tâm thường xuyên.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, chú trọng xây dựng đoàn kết nội bộ.
Thực hiện quy chế tập trung dân chủ, đồng thời tập trung giả soát.
Chuẩn bị nhân sự cho Đại hội Đảng bộ tỉnh theo đúng tinh thần chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Nhân sự cho đại hội phải đúng tiêu chuẩn, kiên quyết không lựa chọn những cán bộ.
Có biểu hiện suy thoái chính trị, gây mất đoàn kết nội bộ, tham nhũng.